Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, cơn mưa lớn trong đêm qua đã khiến bức tường bị đổ sập, đè vào ba cháu nhỏ khi đang chơi khiến các nạn nhân tử vong.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 22 giờ đêm qua tại xã Ba Trại, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng xã Ba Trại đã huy động lực lượng xuống hiện trường để triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Vụ việc khiến ba cháu nhỏ tử vong.
Ngay trong đêm, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì đã đến hiện trường chỉ đạo công tác cứu hộ cứu nạn.
Đồng thời, ubnd huyện cũng tổ chức đến thăm hỏi chia sẻ với gia đình các nạn nhân.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do trên địa bàn xã Ba Trại có mưa lớn khiến lượng nước dồn về phần tường nhà không có rãnh thoát nước.
Đã khiến cho tường đổ sập gây tử vong cho các cháu.
Và trong sáng nay, UBND huyện Ba Vì đã đến thăm hỏi động viên gia đình các nạn nhân và hỗ trợ cho gia đình mỗi nạn nhân là 25 triệu đồng.
Chiều ngày 12 tháng 5 tại nhà một người dân ở thị trấn Tiên Kỳ, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra vụ nổ khiến một người đàn ông tử vong, cạnh đó là con trai 12 tuổi bị thương nặng.
Ngay sau tiếng nổ lớn, người dân phát hiện chủ nhà bị vật nổ hất văng ra khỏi nhà khoảng 3 mét, tử vong tại chỗ.
Gần đó là con trai nạn nhân 12 tuổi bị thương được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện trường cho thấy mái tôn xi măng bị.
Vật nổ phá vỡ văng ra 5 bảy mét, nhiều mảnh rơi vãi trên tuyến đường quốc lộ 40B trước nhà.
Một số vật dụng đồ đạc trong nhà cũng bị hư hỏng vỡ nát.
Nguyên nhân xảy ra vụ nổ cũng như vật phát nổ đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với Bình không rõ họ tên, nhân thân, lai lịch và địa chỉ về tội giết người.
Và Phạm Lê Minh Trí, trú tại phường Mỹ Hòa, tp Long Xuyên về tội cướp tài sản.
Trong quá trình điều tra xác định, Bình, Trí và Phạm Văn Nhật sinh năm 1982 đều là những người sống lang thang.
Vào khuya ngày 1 tháng 5 trong lúc nhậu, Nhật bàn với Trí cướp tiền của Bình thì Trí đồng ý.
Sau khi nhậu xong trên đường đi bộ về công viên 8 tháng 3 thuộc phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Để ngủ thì khi đến khu vực phường Mỹ Long, Nhật đến ôm Bình để Trí móc túi quần Bình lấy ví tiền rồi bỏ trốn.
Lúc này Bình và Nhật tiếp tục đi bộ về công viên để ngủ.
Tại đây Bình đã dùng dao đâm một nhát vào vùng bụng Nhật khiến Nhật tử vong sau đó, còn Bình bỏ trốn khỏi hiện trường.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào ngày 2 tháng 5, Bình và Trí đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Hai đối tượng là Nguyễn Khắc Huy và Trần Văn Dũng cùng chú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc hai đối tượng gồm Lưu Văn Sơn và Nguyễn Thanh Phong bị lập hồ sơ xử lý.
Về vi phạm hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an tp Biên Hòa đã bắt quả tang bốn đối tượng trên.
Đang tụ tập sử dụng ma túy tại phòng trò của Dũng ở khu phố 5 phường Tân Hiệp.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Qua test nhanh, cả bốn đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Dũng và Huy khai nhận góp tiền mua ma túy về sử dụng thì bị bắt.
Hiện công an đang điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trên thực tế điều tra các vụ án vi phạm pháp luật của cơ quan chức năng cho thấy.
Nhiều đối tượng phạm tội sở hữu, mua bán, vận chuyển, tàng trữ ma túy đều có liên quan đến các đối tượng nghiện ma túy.
Đây là loại tội phạm có sự liều lĩnh, thủ đoạn tinh vi nên công tác phòng chống loại tội phạm ma túy gặp nhiều khó khăn.
Phản ánh ngay sau đây trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa bắt quả tang Nguyễn Minh Tuấn, Hồ Quốc Toản, Nguyễn Hữu Trường Giang.
Cùng chú huyện Xuân Lộc đang tụ tập sử dụng ma túy tại nhà Tuấn ở ấp Thọ Phước, xã Xuân Thọ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá, bên trong có bám dính ma túy.
Qua test nhanh, cả ba đều dương tính với chất ma túy.
Qua điều tra mở rộng, công an đã bắt Trịnh Bùi Viện, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 6 gói ma túy có trọng lượng 6,85 gram ma túy tổng hợp cùng các vật chứng có liên quan.
Viện khai nhận bản thân nghiện ma túy nên mua về phân nhỏ bán cho người nghiện và sử dụng dần.
Viện đã có nhiều lần bán ma túy cho người nghiện.
Dạ, do bị can nghiện từ năm 2000.
Do ngày ngày càng bị nghiện nhiều nên nảy sinh ý định mua bán để lấy tiền, có tiền sử dụng ma túy và sử dụng cá nhân.
Mới đây, các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Công an các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, công an các huyện Long Thành, Cẩm Mỹ, Trảng Bom.
Đã bắt quả tang đối tượng Hoàng Ngọc Hùng, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại nút giao cao tốc Phan Thiết Dầu Giây với quốc lộ 56, địa bàn ấp Hàng Gòn, xã Hàng Gòn.
Thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai, thu giữ 16 gói ma túy tổng hợp có trọng lượng 16 kg.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành bắt Nguyễn Thành An, quê tỉnh Hà Tĩnh.
Và Trần Ngọc Lẹ, quê tỉnh Hậu Giang để điều tra làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hoàng Ngọc Hùng cũng là đối tượng nghiện ma túy.
Thì em đang vận chuyển cái hàng em đi lãnh về. Thì trên.
Cao tốc em bị mấy công an bắt giữ.
Mở ra thì có trong đó có đồ đạc của em.
trong đó có mười sáu cục ma túy
anh vận chuyển cái túi ma túy đó có nhé bao nhiêu
Cái túi đó ra được nhờ em vận chuyển là cái giá là 20 triệu à.
Việc tuyên truyền tác hại, hệ lụy nguy hiểm của tệ nạn ma túy.
Đã và đang được lực lượng công an phối hợp với các ban ngành, chính quyền sở tại.
Chú trọng đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến từng người dân qua nhiều hình thức khác nhau.
Song đáng tiếc vẫn còn không ít thanh thiếu niên vì thiếu kiến thức hoặc vì muốn chứng tỏ bản lĩnh.
Nên đã mua và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các chỉ thị và các chỉ đạo của các cấp công an tỉnh và của lãnh đạo công an huyện.
Trong việc là phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm về ma túy.
Trinh sát thường xuyên đeo bám địa bàn.
Phối hợp với công an các xã, thị trấn để nắm, phát hiện những các đối tượng.
Có cái biểu hiện nghi vấn và các loại tội phạm về ma túy.
Để ngăn ngừa hiểm họa ma túy, ngoài sự tấn công chấn áp của lực lượng công an.
Công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cần được đẩy mạnh hơn nữa đến với mọi người.
Bên cạnh đó, sự quan tâm giáo dục từ mỗi gia đình đến các thành viên là yếu tố quan trọng.
Góp phần đẩy lùi, ngăn chặn tệ nạn ma túy trong cộng đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm phối hợp với phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Hà Nam.
Đầu tranh triệt phá bắt giữ hai đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Đó là Lý Quang Đắc, Đỗ Trọng Chuẩn cùng sinh năm 2006, trú tại huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Tăng vật thu giữ hai bộ máy tính, bốn điện thoại di động và nhiều đồ vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài.
Đắc và Chuẩn đã lập các tài khoản Facebook, Zalo ảo.
Và sử dụng các sim điện thoại rác đăng bài lên trên mạng xã hội.
Với nội dung hỗ trợ vay vốn lãi suất thấp, giải ngân nhanh, không cần thế chấp tài sản để tìm kiếm người vay.
Khi có người vay liên hệ thì chúng đóng giả làm nhân viên ngân hàng để tư vấn.
Hướng dẫn cho người vay làm hồ sơ và yêu cầu đóng các khoản phí như phí làm hồ sơ, bảo hiểm khoản vay.
Bị phát hiện lừa đảo, các đối tượng sẽ chặn hết mọi liên lạc để chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2023 đến nay, với thủ đoạn trên, nhóm đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của hàng trăm bị hại trên cả nước với số tiền hơn 700 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Liêm đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vâng, qua vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo tới người dân cần phải nâng cao cảnh giác.
Kiểm chứng kỹ các thông tin trên các trang mạng xã hội để tránh bị kẻ xấu lợi dụng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chuyển sang một thông tin khác.
Chỉ cần chơi game theo hướng dẫn là chắc chắn nhận được phần thưởng hàng trăm, thậm chí là hàng tỷ đồng.
Và những lời mời chào chơi game online kiếm tiền như thế này thì đã xuất hiện ngày càng nhiều.
Trên các trang mạng xã hội trong thời gian qua.
Thế nhưng sự thật đằng sau các game trúng thưởng này là gì? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Cách đây không lâu, chị Ánh được một người bạn trên mạng xã hội nhờ chơi game trực tuyến.
Trên một ứng dụng có tên là HGG88.
Người này hướng dẫn chị Ánh chỉ cần chơi vào khung giờ nhất định thì chắc chắn sẽ thắng nhiều tiền.
Sau một thời gian, chị được người bạn này hướng dẫn và tạo một tài khoản riêng.
Thấy game dễ chơi, dễ trúng thưởng, chị Ánh đã nạp vào game tất cả hơn 500 triệu đồng.
Tôi có tham gia một cái game HDG88.
Lúc đầu là tôi chỉ chơi hộ bạn tôi thôi.
Sau đó là bạn tôi đã tạo cho tôi một cái tài khoản.
Và trong đấy có tiền của bạn tôi.
Thì bạn tôi có bảo tôi là nạp thêm 200 triệu vào trong tài khoản của bạn tôi.
Vào tài khoản của tôi để cái số tiền nó nhảy lên.
Và rồi một thời gian là tầm khoảng 4-5 ngày.
Thì cái tài khoản của tôi nó nảy lên là 1 tỷ 6.
Ban đầu, nhóm lừa đảo hướng dẫn người chơi đăng ký tài khoản và nạp tiền.
Để đặt lệnh.
Tiếp đó các đối tượng sẽ đi đòn tâm lý.
Bằng cách cho người chơi liên tục thắng với số tiền thưởng lớn dần.
Khi người chơi gửi yêu cầu rút tiền.
Nhóm lừa đảo sẽ yêu cầu nộp các khoản phí khác nhau.
Để được xử lý yêu cầu rút tiền.
Chưa dừng lại, để tạo lòng tin.
Các đối tượng cò mồi còn tạo các giao dịch chuyển tiền giả.
Rồi gửi cho người chơi để chứng minh rút được tiền.
Sau khi chơi game là có thật.
Tôi muốn rút tiền từ tài khoản của tôi về.
Thì ở bên trang chăm sóc khách hàng ấy.
Họ có báo là tôi phải đóng thuế.
Thì tôi đóng thuế và đóng xác minh số tài khoản của tôi.
Xong rồi là vẫn không rút được tiền về.
Nhưng lúc đấy tôi biết là tôi đã bị lừa.
Và tôi đã quay ra tìm những cái bạn kia.
Bạn là nhờ tôi chơi hộ ấy.
Thì bạn ấy đã chặn Facebook, chặn Zalo.
Và các thứ liên quan đến tôi.
Việc người dân bị lừa khi mà tham gia vào các game online.
Rồi các đối tượng thì trả thưởng mức cao.
Nhưng mà thực tế thì mức cao này.
Cái tiền thưởng này chỉ có ở trên mạng thôi.
Và không bao giờ rút ra được cả.
Đến một lúc nào đó.
Các đối tượng sẽ đánh sập các trang web này.
Thông thường, đến những lần nộp tiền thứ năm, thứ sáu.
Nhóm lừa đảo bắt đầu viện ra nhiều lý do khác.
Như muốn rút tiền phải nộp thuế.
Và yêu cầu nâng hạn mức.
Nếu không nộp tiền.
Số tiền trong tài khoản game sẽ bị trừ dần.
Cứ thế, chúng làm cho nạn nhân kiệt quệ.
Vay tiền nộp vào với hy vọng vớt lại khoản gốc.
Nhưng càng chuyển thì càng không thể dứt ra.
Những cái việc lừa đảo qua mạng.
Khi mình đã chuyển tiền rồi.
thì chắc chắn là mình sẽ có thể rút ra

Vì thế thì đối với cả cái hình thức.
Chuyển khoản hay giao dịch trên mạng.
Thì chúng ta phải những người dân.
Những người bị hại phải hiểu rõ ràng.
Mình phải hiểu được cái dòng tiền mình đi đâu.
Và cái độ uy tín của cái đơn vị.
Nhận cái khoản tiền đấy như thế nào.
Không ít nạn nhân đã mất hàng trăm.
Thậm chí hàng tỷ đồng chỉ vì tin vào lời mời chào.
Của đối tượng mới quen biết trên mạng xã hội.
Cơ quan chức năng khuyến cáo.
Người dân cần cẩn trọng tìm hiểu nguồn gốc.
Thông tin về game online và giấy.
Phép kinh doanh của đơn vị cung cấp trước khi tham gia.
Công an phường Hòa Minh, quận Liên Triểu.
Thành phố Đà Nẵng vừa bắt quả tang.
Hai đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản.
Tại các công trình biệt thự liền kề shop house trên địa bàn.
Hai đối tượng gồm Vi Văn Hương và Trần Ngô Trung.
Theo điều tra ban đầu, Hương sống lang thang.
Trung do mâu thuẫn với gia đình.
Nên cũng bỏ nhà đi và gặp Hương.
Tại công trình biệt thự liền kề.
Trên đường Nguyễn Sinh Sắc, phường Hòa Minh, quận Liên Triểu.
Hương nói dối với Trung là.
Mình được chủ thầu giao trông coi các biệt thự.
Shop house và có thể lấy vật tư đem bán.
Tin lời Hương, cả hai đã đập vỡ kính.
Và gỡ các khung cửa nhôm bảo vệ.
Đem bán và lấy tiền tiêu xài cá nhân.
vào ngày mười hai tháng năm khi đang tiếp tục thực hiện hành vi
Thì Hương và Trung đã bị công an phường Hòa Minh.
Tuần tra bắt quả tang.
Chính từ sự chủ quan mất cảnh giác.
Của người dân trong việc quản lý tài sản.
Hàng loạt máy dầu phục vụ bơm nước sản xuất.
Nông nghiệp của người dân trên địa bàn.
Huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đã bị kẻ gian lấy trộm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ chỉ trong một thời gian ngắn.
Lực lượng công an đã xác định bắt giữ nhiều đối tượng.
Có liên quan và kịp thời ổn định tình hình.
An ninh trật tự tại địa phương.
Từ đầu năm 2024 cho đến nay.
Trên địa bàn huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra 23 vụ mất trộm máy dầu.
Phục vụ bơm nước sản xuất.
Nông nghiệp của người dân.
Được biết sau khi bơm nước do máy cồng kềnh.
Khó vận chuyển nên người dân thường để lại.
Ngoài cánh đồng mà không có người trông giữ.
Chính từ sự chủ quan này.
Hàng loạt máy dầu của người dân.
Đã bị mất trộm.
Điển hình, vào sáng ngày 27 tháng 2.
ông phan thành bắc sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại xã Vọng Đông, huyện Thoại Sơn.
Đã ra cánh đồng để bơm nước vào ruộng.
Thì phát hiện máy dầu của ông.
Đặt trước đó đã không cánh mà bay.
Như tôi biết trong cái đêm đó là mất tới hai cái máy.
Của tôi một cái, của em một cái.
Rồi 2-3 bữa sau nó mất thêm hai cái máy.
Của mấy ông anh ở gần đó nữa.
Người dân là mong muốn sao?
Cho cơ quan công an để điều tra.
Sớm bắt được cái tốp.
Mà nó chuyên để đi ăn cắp máy.
Của nông dân.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo.
Lãnh đạo công an huyện Thoại Sơn.
Chỉ đạo các đội nghiệp vụ công an huyện.
Phối hợp với công an các xã thị trấn.
Một mặt đẩy mạnh công tác tuần tra.
Mật phục tại nhiều tuyến kênh.
Nhất là thời gian từ 23 giờ khuya đến dạng sáng.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Để điều tra xác minh, truy xét, bắt giữ các đối tượng liên quan.
Qua đấu tranh.
Các đối tượng khai báo quanh co.
Tuy nhiên, sự quyết tâm của điều tra viên.
Các đối tượng cũng đã.
Phải thừa nhận hành vi.
Trộm rất nhiều máy dầu.
Trên địa bàn huyện Thoại Sơn.
Và các địa bàn khác lân cận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Sơn.
Đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Hai địa điểm trên phế liệu.
Trên địa bàn Bình Thành.
Và Óc Eo thu giữ.
40 cái máy dầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Trần Hữu Đầy.
Lê Thị Mỹ Linh, Nguyễn Văn Mẫn.
Nguyễn Ngọc Linh, Đoàn Tuấn An.
Cùng về hành vi trộm cắp tài sản.
Nguyễn Hùng Cương và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Lê Thị Kiều Oanh.
Về hành vi tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Các đối tượng cùng chú tại huyện Thoại Sơn.
Trong quá trình điều tra xác định.
Lợi dụng đêm khuya, Đầy cùng với đồng bọn.
Sử dụng xe mô tô đến những tuyến kênh.
Thuộc các xã Vọng Đông, An Bình.
Và Bình Thành, huyện Thoại Sơn.
Tháo trộm máy dầu phục vụ bơm nước.
Của các hộ dân đem bán lại cho.
Cường và Oanh lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Trong thời gian tới, cơ quan công an.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Đặc biệt là chú trọng trên các tuyến kinh.
Nội đồng của người dân.
Tuyên truyền các hộ dân.
Về việc ý thức bảo vệ tài sản của mình.
Đặc biệt là các vựa phế liệu trên địa bàn.
Cho cam kết là không thu mua.
Các loại mà có dấu hiệu.
Là nghi vấn trộm cắp tài sản.
Và tố giác kịp thời cho cơ quan công an.
Về khi phát hiện đối tượng là.
Mua bán các loại máy dầu.
Mà nghi là do trộm cắp tài sản.
Qua vụ án trên cũng là hồi chuông cảnh báo.
Cho việc chủ quan lơ là của người dân.
Trong việc bảo quản tài sản của mình.
Vì vậy, bên cạnh sự nỗ lực.
Của lực lượng công an.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thì mỗi người dân cũng cần phải nêu cao tinh thần cảnh giác.
Nhằm hạn chế thấp nhất tình trạng trộm cắp xảy ra.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Tại địa phương.
Vào chiều ngày 12 tháng 5.
Cơ quan chức năng huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Đã kiểm tra hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Giữa xe máy và xe lưu đang thi công.
Khiến một cháu bé bị xe lưu cán tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vụ tai nạn giao thông.
Giữa xe lưu và xe gắn máy.
Đã xảy ra tại đường Nguyễn Huệ, quốc lộ 19 qua Gia Lai.
Thuộc tổ bể thị trấn Đắc Đoa.
Vào khoảng 15 h 30 phút chiều.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắc Đoa.
Cho biết nguyên nhân ban đầu xác định.
Bà Mai đi vào khu vực công trường đang thi công.
Điều khiển xe gắn máy qua đường không chú ý quan sát.
Tài xế Long điều khiển xe lưu không chú ý quan sát.
Công an huyện và Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đắk Đoa.
Đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Vào khuya ngày 12 tháng 5.
Một vụ tai nạn giao thông.
Đã xảy ra trên quốc lộ 14.
Đoạn qua xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Giữa xe khách dường nằm và xe máy.
Khiến một người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu.
Vào khoảng 22 h 45 phút.
Chiếc xe khách mang biển số 47H 144.
Chưa rõ người điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ mười bốn.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông.
Đến km 11 thuộc xã Đồng Tiến.
Thì bất ngờ va chạm với xe máy.
Do người đàn ông khoảng 45 tuổi.
Trú tại tỉnh Bình Phước điều khiển.
Được cho là lưu thông.
Theo chiều ngược lại.
Cú va chạm mạnh đã khiến cho người đàn ông và xe máy.
Bị ngã văng ra đường.
Người đàn ông tử vong tại chỗ.
Chiếc xe máy hư hỏng nặng.
Xe khách hư hỏng phần đầu.
Và nguyên nhân vụ tai nạn vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.